Tiếp tục chương trình làm việc trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Vương quốc Hà Lan.
Chiều ngày 26 tháng 3 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có các.
Buổi tiếp giám đốc Cảng quốc tế Rotterdam, lãnh đạo Phòng Thương mại Hà Lan Việt Nam và.
Phó cao ủy chương trình Đồng bằng Hà Lan.
Tại buổi tiếp giám đốc cảng quốc tế Rotterdam, sau khi nghe giám đốc Rene van der Plas chia sẻ.
Những lý do đem đến thành công của cảng quốc tế Rotterdam, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Cho rằng những kinh nghiệm của cảng Rotterdam về thực hiện chức năng tối ưu hóa quy trình sản xuất.
Kinh doanh và lưu thông phân phối sản phẩm hàng hóa toàn cầu gắn chặt với các cuộc cách mạng.
Khoa học công nghệ trong ngành giao thông vận tải và ngành công nghệ thông tin là rất đáng học tập.
Từ đó, Chủ tịch Quốc hội đề nghị lãnh đạo cảng Rotterdam hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh và các.
Địa phương khác của Việt Nam trong công tác quy hoạch xây dựng.
Và quản lý cơ sở hạ tầng cảng, đào tạo hàng hải, dịch vụ logistics, đối phó với triều cường.
Và ngập lụt đô thị. Hiện cảng quốc tế Rotterdam đã trung chuyển khoảng 460 triệu tấn hàng hóa.
Đứng thứ 8 trong số các cảng lớn trên thế giới.
Tại buổi tiếp ban lãnh đạo Phòng Thương mại Hà Lan Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội khẳng định.
Với vai trò là cơ quan lập pháp, Quốc hội Việt Nam cam kết tạo môi trường pháp lý thuận lợi.
Minh bạch và công bằng.
Các doanh nghiệp nước ngoài nói chung và doanh nghiệp Hà Lan nói riêng đầu tư kinh doanh lâu dài.
Tại Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội mong muốn Phòng Thương mại Hà Lan Việt Nam tiếp tục là cầu nối.
Cho các doanh nghiệp phát triển, đầu tư và kinh doanh tại Việt Nam trong các lĩnh vực mà Hà Lan.
Có thế mạnh và Việt Nam có nhu cầu. Chủ tịch Phòng Thương mại Hà Lan Việt Nam.
Eric Matisen cho biết, trước đây, mục tiêu chính của Phòng Thương mại Hà Lan.
Việt Nam là cung cấp thông tin, giới thiệu về Việt Nam cho các doanh nghiệp Hà Lan.
Nhưng hiện nay, doanh nghiệp Hà Lan đã hiểu nhiều hơn về Việt Nam, tìm đến Việt Nam nhiều hơn.
Điều này một mặt cho thấy sự hợp tác ngày càng hiệu quả giữa doanh nghiệp hai nước.
Nhưng đồng thời cũng đặt ra yêu cầu đối với Phòng Thương mại Hà Lan Việt Nam phải đổi mới.
Thay đổi phương thức hoạt động để đóng góp thực chất hơn nữa vào việc thúc đẩy quan hệ thương mại.
Đầu tư giữa hai nước. Năm 2017, kim ngạch xuất nhập khẩu giữa hai nước đạt hơn 7,77 tỷ đô la Mỹ.
Hà Lan đã trở thành thị trường xuất khẩu hàng hóa.
Lớn nhất của Việt Nam tại EU. Về đầu tư, Hà Lan hiện xếp thứ 11 trên 126 quốc gia và lãnh thổ.
Đầu tư vào Việt Nam với 305 dự án trị giá gần 8,2 tỷ usd.
Tại buổi tiếp Phó Cao ủy chương trình Đồng bằng Hà Lan, ông Herman Bros.
Chủ tịch Quốc hội đã nghe Phó Cao ủy chương trình Đồng bằng Hà Lan chia sẻ về những kinh nghiệm.
Của Hà Lan trong lĩnh vực đối phó với biến đổi khí hậu. Theo đó, Hà Lan đã ban hành luật.
Đồng bằng. Thực hiện luật này, Hà Lan đã bổ nhiệm chức vụ Ủy viên Đồng bằng có trách nhiệm theo dõi.
Chiến lược, giải quyết những vấn đề liên quan đến bảo vệ nguồn nước, chống biến đổi khí hậu để trình.
Lên nghị viện xem xét, phân bổ nguồn tài chính bền vững và dài hạn. Với kinh nghiệm từ thực tế về.
Biến đổi khí hậu, bảo vệ nguồn nước, Phó Cao ủy chương trình Đồng bằng Hà Lan mong muốn sẽ đồng.
Hành cùng Việt Nam trong lĩnh vực này. Cảm ơn Phó Cao ủy chương trình Đồng bằng Hà Lan đã có những.
Chia sẻ rất bổ ích. Chủ tịch Quốc hội cho rằng đây sẽ là những kinh nghiệm quý đối với Việt Nam.
Trong việc phát triển bền vững vùng đồng bằng sông Cửu Long, nơi chịu tác động nặng nề của biến đổi khí hậu.